Với mong muốn trở thành bà mối cho nhiều cặp đôi trung niên như cách Recap, ứng dụng hẹn hò đầu tiên tại Việt Nam đã làm với các bạn trẻ, Ruricap cùng với đối tác của mình đã cho ra mắt một câu lạc bộ có tên gọi là Hạnh phúc tuổi trung niên. Câu lạc bộ này sẽ là nơi giao lưu kết bạn dành cho lứa tuổi trên 50. Câu lạc bộ sẽ hoạt động theo hình thức nhóm cộng đồng trên mạng xã hội Facebook, với mức phí gia nhập 550.000 đồng một người. Để được phê duyệt vào câu lạc bộ, người đăng ký gia nhập cần cung cấp chứng minh nhân dân và nộp phí. Từ đó các thành viên.
câu lạc bộ sẽ hoạt động theo hình thức nhóm cộng đồng trên mạng xã hội facebook
Ruricap và đối tác sẽ tiếp tục đồng hành nghiên cứu và phát triển các gói dịch vụ mai mối, kết nối chuyên nghiệp dành riêng cho đối tượng U50 cộng cộng.